Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch hành động.
Bảo đảm an toàn thực phẩm trong lĩnh vực nông nghiệp năm hai nghìn hai mươi.
Trong năm 2018, toàn ngành nông nghiệp đã kiểm tra hơn 70.500 cơ sở kinh doanh vật tư nông nghiệp.
An toàn thực phẩm nông lâm thủy sản và đã phát hiện hơn 5.200 cơ sở vi phạm, xử phạt 39,8 tỷ đồng.
Việc kiểm soát an toàn vệ sinh thực phẩm đang được người tiêu dùng trong nước rất quan tâm.
Trong đó nhiều địa phương đã và đang tăng cường các biện pháp nhằm bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm. Chúng tôi đã thành lập một cái hiệp.
Nông nghiệp sạch của tỉnh. Thế và hiện nay thì có 30 thành viên, 30 thành viên đấy đều là những cái chủ của các cơ sở sản xuất của các công ty và doanh nghiệp sản xuất thực phẩm an toàn. Đấy, tham gia vào đó, xây dựng cho hiệp hội đó một cái trung tâm giới thiệu sản phẩm nông nghiệp sạch của tỉnh Nam Định và đặt ngay cạnh cái Chi cục Quản lý chất lượng, Chi cục Quản lý chất lượng phối hợp và quản lý cái chất lượng an toàn.
Thực phẩm an toàn tại trung tâm đó, có máy kiểm nghiệm nhanh tại đó.
Từ đó thì đã tạo niềm tin cho người tiêu dùng.
Tuy nhiên hiện nay, xử lý rứt điểm việc lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật, thuốc thú y, kháng sinh trong sản xuất vẫn còn chậm.
Chưa đáp ứng được yêu cầu bảo đảm an toàn thực phẩm cho tiêu dùng trong nước và xuất khẩu.
Nhất là hiện nay khi dịch bệnh trong chăn nuôi đã diễn biến phức tạp.
Tại hội nghị, các đại biểu đã đưa ra những phương án bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm trong thời gian tới.
Với nhiều nội dung trọng tâm sẽ được đẩy mạnh thực hiện.
Như tổ chức sản xuất, tiêu thụ nông sản thực phẩm an toàn, kiểm soát chặt chẽ an toàn thực phẩm nhập khẩu.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi không lây sang người, cho nên cái việc sử dụng thịt lợn vẫn là bình thường ở những cái vùng an toàn.
Cho nên là cái đảm bảo an toàn thực phẩm có những khó khăn thách thức.
Nhưng với cái kinh nghiệm.
Cả quá trình trong nhiều năm và cái kết quả giám sát của Quốc hội.
Chúng ta chắc chắn có kinh nghiệm và có trí tuệ cũng như có bản lĩnh.
Để chúng ta xử lý những cái tình huống, giải quyết những khó khăn thách thức.
Đáp ứng được cái yêu cầu về an toàn thực phẩm và cùng với các giải pháp khác.
Đưa nền nông nghiệp tự cấp tự túc hướng ra xuất khẩu đạt được mục tiêu.
Bên cạnh đó, trong năm 2019, công tác thanh tra kiểm tra, giám sát và xử lý vi phạm.
về an toàn thực phẩm đã được đảm bảo
Vệ sinh thực phẩm cũng sẽ được ngành nông nghiệp đẩy mạnh thực hiện.